Bản lề cho mọi hoạt động. Tầm quan trọng đã được khẳng định, tuy nhiên khi đi vào thực tế thì lại vẫn còn nhiều bất cập. Để cùng bàn luận về vấn đề này, xin mời quý vị gặp gỡ tiến sĩ Trần Quốc Dương, Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh và Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Hữu Dũng, Chủ tịch Hiệp hội Nuôi biển Việt Nam. Trân trọng cảm ơn các vị khách mời đã tham gia bàn tròn của Truyền hình Nhân dân hôm nay.
Thưa các vị khách mời, chúng ta cũng thấy là hiện trạng của Việt Nam hiện nay có rất nhiều những cảng cá.
Thế nhưng mà những hệ thống cảng cá thì lại gần như không đáp ứng được nhu cầu của người dân.
Thưa Phó Giáo sư, ông nói gì về tồn tại này?
Thưa anh là nó có từ hai phía. Một là sự phát triển đội tàu cá của chúng ta.
Thứ hai là bản thân cái sự phát triển của hệ thống cảng cá.
Thế thì cái cân đối giữa hai cái mảng này bao giờ nó cũng lập cập.
Bao giờ nó cũng có cái này phát triển lên sớm hơn thì cái kia là không đáp ứng được.
Và cái bao trùm đó là cái nguồn vốn của chúng ta và cách điều hành nguồn vốn đó.
Vốn chúng ta thì ít.
Mà tỉnh nào cũng muốn xây cảng cá và cũng có nhu cầu xây cảng cá.
Nhu cầu đấy rất đúng.
Nhưng mà trong điều kiện tài chính, nguồn ngân sách có hạn.
Và khi mà cái cách tiếp cận là PPP nó chưa được phổ biến như bây giờ.
Thì tất cả cái đầu tư cảng cá đó nó dựa trên cái khối lượng vốn có sẵn.
Và chính vì vậy nó không bao giờ đáp ứng được.
Và từ cái cách quan niệm về tác dụng của.
Cảng cá, vai trò cảng cá, các thao tác hoạt động diễn ra trong cảng cá.
Cho đến cái việc mà quy hoạch liên thông giữa các cảng cá và các hệ thống khác.
Thì chúng ta đều thiếu.
Thì chính cái đó là cái điều mà khiến cho hệ thống cảng cá chúng ta hiện nay.
Nó rất lỗ mỗ, nó rất là bất cập và nó không chưa trở thành một hệ thống.
Mà chúng ta có thể có hiệu quả để phục vụ nghề cá.
Vâng, khi chúng tôi tiếp cận với các địa phương có biển.
Và có ngành nghề đánh bắt thủy hải sản.
Thì chúng tôi thấy có một tồn tại là đó là cái cơ chế để quản lý đang rất không thống nhất.
Và có nơi thì tỉnh quản lý, có nơi thì Chi cục Thủy sản quản lý.
Như vậy là chúng ta không có một cơ chế thống nhất để có thể đầu tư cho các cảng cá của Việt Nam.
Dẫn đến tình trạng là các tàu thuyền này đi đánh cá về thì nhiều khi là họ không cập được vào cảng.
Và họ cứ bơi lòng vòng rất là tốn kém và lại tạo ra những cái bãi thu mua cá nhỏ lẻ.
Manh mún ở trên bãi biển, gây ô nhiễm môi trường và gây ảnh hưởng đến chất lượng của cá nữa.
Như vậy thì điều này có phải là đã hạn chế ngay từ cơ chế không, thưa tiến sĩ?
Quan điểm của tôi vẫn là nhìn tổng thể.
Nhìn tổng thể tại sao trong cả một cái hệ thống này chúng ta không thống nhất.
Chúng ta có những cái điểm mấu chốt, những cái điểm đột phá.
Những cái cảng này lớn, cảng này xây dựng để thu mua cái khu chiến lược nhiều vùng cả biển.
cái thứ hai là có lẽ là các địa phương thì cũng muốn dành cho mình
Lẽ là các địa phương thì cũng muốn dành cho mình.

Có những nơi, có tỉnh có chúng ta phải nhìn lại có rất nhiều cảng chứ không phải không.
mặc dù cảng đấy là rất lớn nhưng mà vẫn không dùng được

Chúng ta phải nhìn cái tổng thể. Theo tôi nghĩ quan điểm như thế.
việt nam là một nước nghèo tuy nhiên cái việc đầu tư xây cảng cá tốn kém khá nhiều tiền
Nước nghèo, tuy nhiên cái việc đầu tư xây cảng cá tốn kém khá nhiều tiền.
thuyền sĩ tầm nhìn về thiết kế tầm nhìn về quy hoạch trong cảng cá hiện nay có phải đang mắc rất nhiều ở các địa phương không ạ

Là ngày xưa là tất cả các địa phương đó đều muốn có nhà máy đường, đúng không? Rồi.
Bây giờ nhiều địa phương đòi có sân bay thì cũng nhiều địa phương cứ có biển là muốn phải làm cảng biển.
Nhưng mà cái quy hoạch tổng thể đó thì có lẽ là như Phó giáo sư Dũng nói, chúng ta phải có một cái cơ quan quản lý chung, một người nhạc trưởng để điều hành cái này.
Cái thứ hai là trong cái bên cạnh cái cảng cầu cảng biển này tôi thấy rất nhiều nơi là nó không chưa kết hợp chặt chẽ với quốc phòng an ninh.
Rất nhiều cảng cảng của quân sự có thể vận dụng, có thể cập cảng được, nhưng mà chúng ta lại chưa kết hợp được, rất lãng phí.
Thì khi vào cảng quân sự thì để lãng phí.
Trong đó có những.
Cảng gần đó thì có thể là rất quá tải nhưng mà không vào được tàu.
Thì cái việc đó tôi nghĩ là thứ nhất là do cơ chế, thứ hai là tầm nhìn.
Cho nên về riêng nghề cá thì việc đánh cá, bắt cá có một chiến lược rồi, nhưng cầu cảng hậu cần cũng phải có một chiến lược thật lớn.
Vâng, nhưng tôi nghĩ là không thể kết hợp cảng của quốc phòng an ninh với lại cảng cá được chứ ạ, hai cái lĩnh vực đấy khác hẳn nhau. À.
Không, tất nhiên có nhiều cảng này không thể kết hợp được, nhưng cũng có nhiều nơi.
Và rất nhiều hải quân, người ta, lực lượng hải quân cũng tham gia đánh bắt cá rất nhiều.
Và ở khu vực Trường Sa cũng thế, rất nhiều ngư dân đánh bắt cá ngoài.
Hải quân vừa đi tuần tra vừa phải thu mua để đưa về để chế biến cho kịp thời không hỏng.
Đấy, rất nhiều.
Chứ không phải cảng nào chúng ta cũng có thể là đưa được kết hợp với kinh tế được.
Nhưng mà nhìn chung là có thể một số cảng vẫn.
Vâng, thưa Phó Giáo sư, ông đã đi đến các cảng cá của Việt Nam nhiều rồi và ông thấy có một cái tồn tại đang rất là gây bức xúc trong người dân, đó là cái việc cảng cạn.
Không biết là kinh phí nạo vét đã được tu bổ thế nào nhưng mà rất nhiều cảng cạn đến mức mà tàu không thể vào được.
Thì ông nói gì về cái ảnh hưởng đến kinh tế của Việt Nam qua cái tồn tại này ạ?
Thế anh có nhiều cái khách quan.
Đó là cái sự biến đổi về điều kiện tự nhiên.
Thì chúng ta chưa có số liệu đủ dài và chưa có tầm nhìn xa để mà thấy được sự biến đổi đó.
Và đặc biệt nữa là cái chuyện kinh phí để mà nạo vét cái luồng.
Thì bây giờ rất nhiều cảng miền Trung là bị vướng.
Cái chuyện đó có cảng mà tàu không vào được.
Do không có kinh phí ạ.
Do rất nhiều khâu là do không luồng lạch để mà nạo vét cái luồng đó.
Thì cái này, cái vị trí đặt cảng thay vì là đặt ngay trong bờ vì điều kiện kinh phí có hạn, chúng.
Nếu chúng ta đẩy xa ra thì câu chuyện nó không bao giờ chúng ta không phải gánh hậu quả này.
Nhưng mà tất cả như tôi đã nói là người nghèo thì cần phải sử dụng đồng tiền của mình.
Hiệu quả hơn là người giàu mới phải.
Chúng ta đã không làm được.
chúng ta đang làm ngược lại ạ
Vâng, đã có rất nhiều hội nghị được tổ chức để tìm ra hướng giải quyết cho những cái tồn tại như thế này.
Tuy nhiên chưa có một giải pháp nào cụ thể.
Thưa tiến sĩ, tại sao lại có một sự bất cập thế ạ?
Tôi nghĩ là ở cái này là các cái giải pháp ở các cái ngành, cái nghề, vì chúng ta cũng có nhiều cái chồng chéo trong quản lý.
Tôi nghĩ cái này cái lớn nhất.
Tôi tin rằng là trong cái hội nghị Trung ương 8 này ra nghị quyết rồi về chiến lược biển rồi. Thì.
Trong biển nó có việc khai thác đánh bắt cá, hậu cần nghề cá là cái rất quan trọng.
Chứ còn nếu để như bây giờ thì tôi nghĩ là về cá nhân tôi nghĩ là có rất nhiều cái bất cập.
Bất cập ở nhiều nhiều góc độ.
Tôi vẫn cho là cái cơ chế chúng ta chồng chéo nhau.
Bến cá Quán Tránh, huyện Kiến Thụy, thành phố Hải Phòng.
Nơi có tới trên 500 tàu cá công suất 400 CV trở lên thường xuyên cập bến.
Xây dựng từ hơn 10 năm trước.
Nhưng tới nay, công trình này vẫn chưa hoàn thành.
Luồng lạch đã bị tắc nghẽn vì sa bồi.
Hai bên bờ không một cầu cảng.
Thậm chí kẻ đá cũng không có bậc thang để bốc hàng.
Đầu tư ra đây thì không biết là cái nguồn vốn từ đâu nữa thì chúng tôi cũng không được biết.
Nhưng cũng chỉ biết là sống đến 10 năm ở đây này thì cái âu tàu vẫn chưa hoàn thành.
Tôm cá về mà vận chuyển lên thì cũng thật sự đưa lên không có cầu vào.
Đấy cũng chỉ là mỗi cái bờ kè nó như thế này thôi.
Đấy thì cũng tự người ta đưa ra.
Cầu từ tàu lên và để kéo tự tời lên thôi.
Còn đây là cảng cá Sông Danh.
Cảng cá loại một duy nhất ở Quảng Bình.
Đưa vào sử dụng từ năm 2000.
Cảng này có thiết kế để đón những tàu cá có công suất tối đa 150 mã lực.
Nhưng tới nay, ở Quảng Bình gần như không còn con tàu đánh cá nào dưới 150 mã lực.
Đặc biệt, những con tàu vỏ thép đóng theo Nghị định 67.
Chủ yếu có công suất từ 800 tới 1.000 mã lực.
Mỗi khi cập cảng hết sức khó khăn.
Khó khăn trắc trở cho anh em.
Là vì hiện tại bây giờ là tàu là có lớn hơn.
Là cái độ sâu nó sâu hơn.
Chiều dài nó dài hơn.
Một ra vào nó rất vướng, là rất khó.
Mà tàu thì cảng thì chật mà tàu thì đông.
Mình va chạm họ thì cũng không được.
Theo thiết kế, mỗi bên cầu tàu, nơi tàu áp mạn để dỡ hàng có chiều dài 50 mét.
Tuy nhiên, những chiếc tàu vỏ thép đóng theo Nghị định 67 như thế này.
Ít nhất cũng dài 33 mét.
Chính vì vậy, mỗi khi một chiếc tàu vỏ thép cập cảng để dỡ hàng.
Ban quản lý cảng mất rất nhiều thời gian để dẹp các tàu khác.
Chúng tôi cũng đã đón rất nhiều tàu theo Nghị định 67 về.
Không những tàu của Quảng Bình và tàu của Nghệ An, Hà Tĩnh.
Rồi tàu của Quảng Trị, Thừa Thiên Huế, nói chung là rất nhiều.
Cho nên là thường xuyên là xảy ra cái tình trạng là quá tải.
Như các đồng chí thấy, các anh thấy đấy.
Một tàu đây vào bốc thì là tất cả các tàu khác là lại phải chờ.
Hiện trạng tàu cá, cảng cá không đáp ứng được nhu cầu của ngư dân.
Đang diễn ra tại rất nhiều tỉnh ven biển trên khắp cả ba miền đất nước.
Trước thực trạng này, nhiều chuyên gia cho rằng.
Nguyên nhân là do cơ chế quản lý chưa rõ ràng và đồng bộ.
Cái hành lang pháp lý để mà cho các cảng cá bến cá hoạt động cũng không có.
Chưa có một cái quy định, quy chuẩn gì.
Về cảng cá, bến cá cả.
Nên là bây giờ cứ mạnh ông nào xây dựng theo kiểu riêng đấy.
Dẫn đến nhiều cái vấn đề nó bất cập.
Ở Hải Phòng hiện tại có 6 cảng cá.
Thì lại do là 3 đến 4 đơn vị quản lý.
Tôi nói đơn giản như là cảng Cát Bà, cảng Cát Hải, cảng An Châu.
Do chúng tôi quản lý.
Trung tâm Dịch vụ Hậu cần Thủy sản quản lý.
Nhưng cảng cá Bạch Long Vĩ này do Ủy ban nhân dân huyện quản lý.
Cảng cá Mây Trai.
Thì do là Tổng công ty Hạ Long quản lý.
Dẫn đến cái việc là khi ban hành chính sách.
Nó không đồng bộ.
Không thể áp dụng cho tất cả những nhiều cái đơn vị quản lý như thế.
Những năm qua, với sự ra đời của Nghị định 67.
Và một số chính sách khác.
Đội tàu cá, đặc biệt là tàu công suất lớn.
Đánh bắt xa bờ đã tăng lên nhanh chóng.
Tuy nhiên, trong khi đội tàu tăng lên.
Thì hạ tầng cảng cá lại không được đầu tư đúng mức.
Và nó tạo ra những điểm nghẽn.
Trong chiến lược phát triển ngành khai thác hải sản tại Việt Nam.
Tôi thấy là khi mà tôi chứng kiến ở dưới Quảng Bình.
Thì có rất nhiều những cái bãi mua bán tự phát.
Của người dân đi đánh bắt cá ở ngoài biển về.
Và không vào cảng, gây ô nhiễm môi trường.
Và cũng không có doanh nghiệp đến thu mua.
Và người dân cứ đánh bắt được bao nhiêu.
Thì sẽ đối diện với nỗi lo là tiêu thụ như thế nào.
Và nhiều khi là mà chúng ta cũng biết là cá thì hay là hải sản.
Thì không thể để lâu được, nó có thời hạn của nó.
Do không được đảm bảo về kỹ thuật, không được áp dụng khoa học công nghệ.
Dẫn đến rất nhiều những cái sự lãng phí trong sản phẩm.
Thưa ông, Hiệp hội Nuôi biển Việt Nam có nhìn thấy việc này không?
Và theo ông thì do đâu có sự lãng phí này?
Và cần phải làm gì để khắc phục ạ?
Theo tôi là cái như như nói là cái độ tươi của cá.
Ta nói đơn giản thế đi, nó là quyết định cái chất lượng của cá.
Và nó quyết định giá trị bán cá.
Thế mà cái độ tươi này thì cần phải được bảo đảm.
Từ cái lúc đánh con cá lên khỏi biển, bảo quản trên tàu.
Chuyển về bờ, bảo quản trên bờ, rồi cả cái dây chuyền đạnh sau đó.
Thì tất cả cái dây chuyền này bị chặt ra làm rất nhiều khúc.
Và mỗi một khúc ấy thì đều thiếu cái điều kiện.
Để mà làm tốt nhất cái chức năng của mình trong cái dây chuyền đó.
Đấy là nói tổng quát.
Nhưng mà cái chính ấy là để chúng ta chưa xác định rõ.
Cái cảng cá.
Là để phục vụ hay để dịch vụ?
Nếu là để vì dịch vụ thì anh phải có cái điều kiện đủ.
Để đáp ứng cái nhu cầu của người cần dùng đến cảng.
Mà cảng cá chúng ta chủ yếu là để phục vụ.
Phục vụ thì tôi có thế nào tôi dùng như thế.
Thì anh cũng phải dùng như thế thôi.
Thì cái chỉ là một chữ thôi, phục vụ dịch vụ.
Nó quyết định cái phương thức đầu tư vào cảng.
Nếu mà anh cho tư nhân đầu tư vào cảng kết hợp với nhà nước.
Theo hướng dịch vụ thì nó phải đạt những cái chuẩn nhất định.
Để mà đáp ứng được cái nhu cầu người dùng.
Còn nếu mà nhà nước làm ra để phục vụ cho dân.
Thì tôi có thế nào tôi phục vụ như thế.
Thì đấy là một cái không phải chơi chữ đâu.
Nhưng mà đấy là một cái xuất phát từ cái nhận thức.
Và từ nhận thức đó chúng ta đã có quyết sách mà nó bây giờ nó có hậu quả.
Thưa Phó Giáo sư, tại sao chúng ta không xã hội hóa trong lĩnh vực này?
Có chứ anh, có xã hội hóa, có chủ trương xã hội hóa.
Nhưng tại sao lại để cho tồn tại này diễn biến trong lâu năm thế ạ?
Không, ở đây nó vấn đề là cái chỗ là chúng ta có chủ trương.
Nhưng mà chủ trương đó được cụ thể hóa như thế nào?
Tức là cái quyền của nhà đầu tư trong cái việc phối hợp với nhà nước ở đây.
Thì tôi nói đơn giản như là cái chuyện ban quản lý cảng.
Ở các nước khác ấy, sau khi nhà nước đầu tư.
Xây cảng, giao cái cảng đó cho cộng đồng ngư dân quản lý.
Cộng đồng ngư dân có trách nhiệm là bảo quản cái cảng đó, tu sửa cảng đó.
Sửa chữa và làm để cho nó thích hợp nhất với điều kiện.
Chúng ta lại không.
Chúng ta đặt thêm một cái ban quản lý cảng do nhà nước trả lương.
Thế cái ông cán bộ quản lý cảng này thì ông rất dễ có xu hướng là ông kiếm riêng.
Bằng cách ông ưu ái người này, ông không ưu ái người kia.
Ông chèn ép người này, chèn ép người kia.
Và cuối cùng là cái tiền để mà bảo quản, sửa chữa, tu bổ cảng là không có, lại phải nguồn nhà nước.
Thế thì tôi nói một chuyện đơn giản như vậy để thấy rằng là.
Cái cơ chế để chúng ta thực hiện cái chủ trương là một cái mà xưa nay vẫn coi nhẹ.
Chúng ta đặt chủ trương là chúng ta coi là xong rồi.
Cũng như chiến lược biển, chúng ta làm chiến lược kinh tế biển là coi như xong rồi.
Nhưng mà cái vì chiến lược nó chỉ là cái trên giấy thôi.
Cái mà đưa vào thực tiễn mới là cái quan trọng.
Và cái đưa vào thực tiễn nó khó gấp vạn lần cái việc tạo ra chiến lược.
Thưa tiến sĩ, ông nói gì về những bất cập này khi mà chúng ta đã có nghị quyết từ cách đây hơn 10 năm?
Như vậy là cơ chế của chúng ta chưa đi sát với thực tế ạ?
Theo quan điểm tôi là nhìn ở nhiều cái góc độ là cái quản lý hành chính của ta.
Bên cạnh đó có lẽ có một phần do cũng liên quan đến quốc phòng an ninh.
Không phải cảng nào chúng ta cũng xã hội hóa được.
Nó liên quan quốc phòng an ninh.
Có thể rất nhiều vùng trọng điểm.
Thì nó liên quan đến cái việc vấn đề nhạy cảm. Đấy.
Nhưng mà dù sao chăng nữa thì không phải cả cái bờ biển dài như thế không có.
Thì tôi vẫn đồng nhất quan điểm với Phó giáo sư Dũng là chúng ta là quan trọng là cơ chế.
Và các nghị quyết của Đảng ra đời thì tôi cho vẫn là hoàn toàn đúng.
Và chúng ta phải biến cái nghị quyết đó thành cái hiện thực.
Thì ở dưới cơ quan quản lý nhà nước là cả một vấn đề.
Thì ở gốc gác lại vẫn là để biến cái nghị quyết của Đảng thành hiện thực.
Thì vẫn góc độ là cái nhận thức của cán bộ đảng viên, người trực tiếp tiến hành.
Chứ không phải chúng ta không có cơ chế.
Có cơ chế để làm nhưng mà chưa làm đúng với cái nguyên tắc.
Cửa Lạch Ròn, nơi neo đậu cho hơn 700 tàu thuyền khai thác thủy hải sản.
Của ngư dân hai xã Cảnh Dương và Quảng Phú, huyện Quảng Trạch, tỉnh Quảng Bình và nhiều vùng khác.
Tuy nhiên 2 năm trở lại đây, tình trạng cát bồi lấp nghiêm trọng tại cửa Lạch Ròn.
Khiến việc tàu thuyền ra vào hết sức khó khăn.
Từ đầu năm cho đến nay thì phải nói là nó bồi lắng, nó cạn một cách là rất là cực kỳ là nghiêm trọng.
Ở chỗ là tất cả các loài tàu thuyền từ nhỏ đến lớn đều không có nước để mà vào.
Có thể nói là ta đứng ở bên này mà nhìn qua bên kia là giống như một bãi cát nối liền chứ không thấy Cửa Lạch nữa.
Tỉnh Quảng Bình có 4 cửa biển là cửa Ròn, cửa.

Tuy nhiên, trong khi cửa Nhật Lệ bị cát bồi, tàu lớn ra vào hết sức khó khăn, thì các cửa khác cũng không khả quan hơn.
Tại Cửa Ròn, hầu như ngày nào cũng có tàu bị mắc cạn và hư hỏng chân vịt.
Cửa Lý Hòa, thậm chí tàu nhỏ công suất 90 mã lực cũng không thể vào được.
Và Cửa Gianh cũng rơi vào hoàn cảnh tương tự.
Theo thống kê của tỉnh Quảng Bình, mỗi năm ở địa phương này có khoảng trên dưới 30 vụ tàu thuyền mắc cạn.
Trong đó có nhiều phương tiện bị sóng đánh vỡ.
Thiệt hại về người cũng đã nhiều lần xảy ra.
Thì hạ tầng nghề cá Quảng Bình đến thời điểm bây giờ là chưa đáp ứng với cái tốc độ phát triển của lực lượng sản xuất là tàu thuyền của bà con ngư dân.
Hiện nay là chỉ có cửa sông Gianh là cơ bản đang còn tàu thuyền vào ra được.
Còn kể cả cửa Nhật Lệ, cửa Ròn và cửa Ly Hòa thì rất là khó khăn do cái tình trạng là bồi lấp cửa sông.
Và rất là nhiều trường hợp đã xảy ra tai nạn tàu cá tại cửa sông này.
Còn đây là khu gom hàng và sơ chế của cảng sông Gianh.
Không hề có hệ thống bảo ôn, không có bàn, bệ.
Cá tôm được phân loại, cân ngay trên nền xi măng, nước chảy lênh láng.
Có thể khẳng định những hạn chế về hạ tầng của cảng sông Gianh không chỉ ảnh hưởng tới công tác điều hành bến bãi mà còn ảnh hưởng trực tiếp tới chất lượng hải sản trên tàu.
Và từ đó ảnh hưởng tới thu nhập của chủ tàu và ngư dân.
Hiện tại bây giờ là tàu nó to nó lớn.
Mà cảng nó nhỏ.
Thứ nhất với cái hai là vẫn còn cạn.
Đúng ra mình đánh bắt vào khi nào là cập cảng được để cân cá luôn.
Để có thời gian để lấy hàng để đi chuyến khác.
Nhưng đây là muốn vào cập cảng là phải chờ nước lớn đã mới vào cập cảng được.
Cái nó rất khó cho ngư dân.
Với bà con chúng tôi.
Đối với kinh tế của tỉnh thì ngân sách rất là hạn chế.
Còn trước mắt cũng phải vận động bà con có những giải pháp.
Là tranh thủ những thời điểm.
Nước lớn để vào cập cảng.
Những bất cập hạ tầng nghề cá ở Quảng Bình.
Cũng là những bất cập chung của hàng loạt tỉnh ven biển.
Nơi có hàng triệu dân ngày đêm vươn khơi, bám biển.
Những bất cập đã bộc lộ.
Không phải chỉ trong một sớm một chiều.
Nhưng tới nay vẫn chưa có cách khắc phục.
Thưa Phó Giáo sư, thế nhìn chung theo quan điểm của Phó Giáo sư.
Thì hậu cần nghề cá còn có những khiếm khuyết gì?
Mà cần phải khắc phục nữa?
Theo tôi là còn rất nhiều anh ạ.
Bởi vì cái hậu cần nghề cá.
Khi mà nói như thế.
Cho đến nay người ta vẫn nghĩ là.
Cái hậu cần phục vụ cho đánh cá biển.
Nhưng mà nghề cá không chỉ bao gồm đánh cá.
Và do vậy mà.
Tôi nói thí dụ thêm cái chuyện nuôi biển.
Thì cái hậu cần nghề cá nó phục vụ cho nuôi biển.
Thì câu chuyện đó nó đòi một cái phương thức phục vụ khác.
Như vậy là.
Chúng ta cái hậu cần nghề cá.
Chúng ta phải xuất phát từ cái công nghệ.
Mà khai thác và canh tác biển.
Cái trình độ của đội tàu và của các cái hệ thống nuôi đó.
Cũng như cái vấn đề phối hợp giữa các khâu.
Thì nó có khâu đan lưới này.
Có khâu giặt lưới này.
Có khâu về các ngư cụ này.
Có cái khâu sửa chữa tàu thuyền này.
Tất cả những cái đó.
Là nó cần một cái chỉnh chỉnh thể.
Mà trong cái khu vực hậu cần nghề cá.
Thường là không được bố trí đủ cái diện tích.
Để mà làm tất cả những khâu đó cho nó thích hợp.
Cho nên xuất phát từ quy hoạch ban đầu.
Nó chênh so với cái nhu cầu.
Thì nó sẽ dẫn đến một sự lộn xộn.
Mà sau này chúng ta không có cách gì giải được.
Và còn một vấn đề nữa là.
Nghề cá không những chỉ manh mún, lạc hậu trong cái cách đánh bắt cá.
Mà còn trong cả đầu ra cũng không có một cái hướng đi cụ thể.
Cũng không có một doanh nghiệp nào đứng ra thu mua.
Một cách ổn định cho ngư dân.
Khiến cho ngư dân đánh bắt cá về là dường như đối diện với một nỗi lo.
Là bán thế nào cho nhanh.
Thưa Phó Giáo sư, ông nói gì về tồn tại này?
Và cần phải làm gì để thu hút các doanh nghiệp?
Khi tôi làm ở Hiệp hội Chế biến và Xuất khẩu Thủy sản Việt Nam ấy, VASEP ấy.
Thì chúng tôi đặt rất là mạnh cái chuyện này.
Ở cái chỗ là doanh nghiệp phải là đầu mối.
Để mà tránh cái hiện tượng là tư thương đậu vựa ép giá dân.
Muốn anh làm được cái điều đó.
Thì có rất nhiều cái việc phải giải quyết.
Cái chuyện là đặt hàng cho dân.
Nhưng mà cái nghề cá, khai thác cá của chúng ta.
Thì chúng ta chưa làm được cái chuyện đấy.
Chúng ta có nhu cầu thị trường.
Nhưng không thể đặt hàng cho dân là anh đánh tôi loại cá này loại cá kia.
Bởi vì biển chúng ta là rất là manh mún về mặt quần đàn. không biết thế nào mà đánh
Nó khác với vùng biển nước lạnh.
Cho nên là ở đây nó có một cái chuyện.
Tôi chỉ nói đơn giản là.
Mặt hàng thôi.
Chứ chưa nói những chuyện khác.
Thì đã có một chuyện bất cập.
Tức là ta nhận được tất cả những cái gì mà dân thu được từ biển.
Từ con to đến con nhỏ.
Doanh nghiệp mà mua cả con to con nhỏ mà không phương án.
Kinh doanh xử lý đối với từng đối tượng.
Thì ông sẽ dễ bị lỗ.
Chính vì vậy là mối quan hệ giữa doanh nghiệp với ngư dân.
Nó cứ chúng cha chúng trắng.
Nó không ăn nhập là vì như thế.
Chứ không phải là ông nào cũng muốn là tốt cả.
Nhưng mà thực tế là chưa ông nào làm tốt.
Ông nào cũng nghĩ đến cái lợi của mình.
Nghĩ đến cái giữ cái quyền lợi của mình.
Thì tôi nghĩ là chúng ta cần phải phát triển cái nghề cá.
Theo hướng công nghiệp và theo hướng thương mại.
Chứ không thể là chúng ta cứ theo thủ công này mãi.
Chúng ta đi ra biển, chúng ta đánh bất cứ kỳ cái gì mà chúng ta có thể vơ được.
Kể cả con lớn con nhỏ thì chúng ta mang về. Đấy, vơ bèo vạt tép. Vâng.
Thưa tiến sĩ, ông nói gì, chúng ta cần phải làm gì?
Để khắc phục những cái việc là mất chủ động như thế này trong nghề cá?
Đây là câu hỏi cũng là quá khó.
Bởi vì trong cái bối cảnh hiện nay, tiềm lực kinh tế chúng ta còn có hạn.
Thứ hai là từ xưa nay người dân cũng quen với cái việc đánh bắt thu mua.
Nó manh mún rồi.
Ngoài cái việc chuyển giao công nghệ, theo tôi nghĩ là.
Cũng phải có tuyên truyền cái nhận thức cho người dân.
Một cái thay đổi rất lớn.
Thay đổi nhân dân để có những cái.
Vì cái lợi ích chung.
Vì cái sự phát triển chung của nghề.
Chứ nếu không để bây giờ chúng ta rất manh mún, nhỏ lẻ.
Mạnh lĩnh vực nào, lĩnh vực nào.
Thưa anh Dương với anh Hà là nó còn một cái việc nữa.
Một hiện tượng bây giờ là phổ biến.
Lao động đánh cá của chúng ta đang thiếu rất nghiêm trọng.
Vì thu nhập của nghề cá nó thấp.
Nguy hiểm đó.
Và nó nguy hiểm và nó không ổn định.
Cho nên trai tráng trong.
Người ta gọi là bạn biển ấy.
Thì bỏ đi.
Tìm việc ở nơi khác.
Hoặc là xuất khẩu lao động.
Chỉ còn người già ở lại.
Người già lại thì làm đến một lúc là anh hết sức.
Anh không theo nghề.
Cho nên là cái chuyện này nó là một cái chuyện mà.
Chúng ta nếu chúng ta không giải quyết được.
Thì bản thân cái nghề, một số nghề cá là vỡ.
Vì chúng ta không còn lao động.
Thì giải pháp cho cái vấn đề này.
Chưa được đặt ra, chưa được nghiên cứu một cách nghiêm túc.
Cho những cái nghề mà chủ yếu.
Để có thể có được hướng giải quyết.
Tôi nghĩ đấy là một cái chuyện đúng như anh Dương nói.
Cũng là một chuyện mất ổn định của nghề cá sau này.
Đã có nhiều ý kiến cho rằng.
Để khắc phục được tất cả những cái tình trạng, những bất cập trên.
Thì chúng ta cần phải có một chiến lược để liên kết.
Các tỉnh thành mà có biển, có nghề cá.
Tuy nhiên, cái việc liên kết này lại không phải là một việc đơn giản.
Hiện nay thì các địa phương đang phát triển theo kiểu tự phát.
Và mệnh địa phương nào địa phương đấy làm.
Mạnh người dân nào thì người dân đấy làm.
Và chúng ta không có một cái quy trình, không có một cái cơ chế nào.
Để khuyến khích giữ chân người dân ở lại với nghề cá.
Thưa Phó Giáo sư.
theo ông thì chúng ta cần có một giải pháp tổng thể như thế nào
Đấy, chính vì vậy.
Cho nên là cái tiếp cận tổng thể.
Là một cái đòi hỏi thực tế của cái tình hình.
Bây giờ chúng ta để từng địa phương làm.
Không một địa phương nào làm tốt được.
Phải nói từ như vậy.
Trong khi nguồn lợi đang giảm đi một cách rất là ghê.
Gớm.
Mà đội tàu cái năng lực sản xuất thì lại tăng lên.
Cho nên là thu nhập của mỗi đơn vị tàu là giảm đi.
Và thu nhập của mỗi người dân là giảm đi.
Cá nó nhỏ hơn.
Chất lượng kém hơn.
Mà chúng ta lại còn bị cái sức ép.
Trong cái việc khai thác trên biển.
Cho nên tôi nghĩ là.
Cái việc một cái cơ quan tổng thể.
Để mà có thể giải quyết cái chuyện này trên quy mô cả nước.
Chứ không phải là chỉ từng địa phương.
Là một cái giải pháp.
Nhất thiết phải làm.
Trước khi quá muộn đúng không ạ?
Trước khi quá muộn. Vâng.
Tiến sĩ có ý kiến gì khi mà chúng ta?
Chúng ta khai thác biển đến kiệt quệ.
Nhưng chúng ta lại không có một chiến lược.
Cho nghề cá.
Và những người làm nghề cá.
Biển cũng là nguồn một cái quà tặng cuối cùng.
Của thiên nhiên ban tặng cho con người.
Thì từ xưa nay con người vẫn chỉ khai thác biển.
Ở mức độ là bòn rút biển.
Lấy từ biển ra.
Cho nên là rất manh mún.
Cũng phải nói thêm.
Riêng góc độ quốc phòng an ninh thì nói là.
Các nước ngoài.
Nước nào cũng thèm khát cái biển.
Của chúng ta.
Tìm một cách gây sức ép.
Nếu chúng ta.
Làm không tốt.
Cái việc là.
Hậu cần nghề cá.
Thì người dân cũng không muốn ra biển nữa.
Biển nó hung dữ, nó nuốt chửng con người.
Thì ngoài biển bị bỏ trống.
Mà trong nghị quyết Trung ương 8 còn bảo.
Dựa vào biển và tiến ra biển.
Thì đều rất quan trọng.
Nếu làm tốt hậu cần trong này.
Thì người dân mới an tâm ra biển.
Vì ra là.
Yên tâm là có một cái.
Cái lực lượng thu mua ở nhà.
Đảm bảo.
Và nếu dân không ra biển.
Thì biển bị bỏ trống.
Vì lực lượng vũ trang ngoài.
Chỉ làm nòng cốt.
chứ không phải quyết định tất cả
Mà người dân ta mới là người bảo vệ.
Phó giáo sư đã từng tiếp xúc.
Với rất nhiều người.
Làm nghề cá.
Hiểu được từng mảnh đời.
Của ngư dân.
Phó giáo sư có thể thay mặt cho ngư dân.
Để nói lên.
Để thúc đẩy.
Nghề cá của Việt Nam.
Cái việc phát triển nghề cá.
Chỉ dựa vào.
Trữ lượng nguồn lợi.
Đã đến lúc.
Là chúng ta.
Phải chấm dứt.
Cái quan niệm đó.
Cái nguồn lợi đó.
Cho nên là.
Một trong những cái.
Mà chúng tôi kiến nghị.
Là có sự.
Và có chính sách.
Để chuyển đổi.
Cái cơ cấu.
Những cái người.
Mà ta tạm gọi là.
Nói như anh Dương á.
Cái người canh tác biển.
Ở trên biển.
Và nói như là.
Tiến sĩ nói.
Chúng ta bòn rút.
Thì chúng ta cũng phải.
Trả lại cho biển.
những giá trị
Xứng đáng được nhận.
Trân trọng cảm ơn tiến sĩ.
Và Phó giáo sư.
đã tham gia bàn tròn
Thưa quý vị và các bạn.
Vấn đề vốn.
Để xây dựng.
Không phải là ách tắc lớn nhất mà chính là mô hình quản lý. Bên cạnh đó, thay vì đầu tư tràn lan, cuối cùng không sử dụng được, nên tập trung xây dựng những trung tâm hậu cần nghề cá liên tỉnh, liên vùng và phải từ.
Tư duy cục bộ địa phương để xây dựng những trung tâm nghề cá lớn có vai trò đầu mối.
Dẫn dắt các hoạt động thủy sản của toàn vùng, thúc đẩy và hỗ trợ để cùng phát triển.
Thưa quý vị, chương trình Bàn tròn phát sóng lúc 15 giờ Chủ nhật, phát lại lúc 15 giờ thứ ba.
19 h 15 thứ tư và 10 h ngày thứ sáu hàng tuần trên truyền hình nhân dân.
Quý vị có thể xem trên trang web nhândântv.vn và trên YouTube Truyền hình Nhân dân.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi và xin kính chào tạm biệt.